Sau hơn 3 tuần trở lại trường học, số ca mắc Covid-19 ở trẻ em gia tăng đột biến.
Hiện đang có 306 trẻ em dưới 16 tuổi đang được điều trị tại các cơ sở y tế trên địa bàn tp hcm.
Thông tin này được Sở Y tế thành phố đưa ra tại buổi họp báo về phòng chống dịch Covid-19 cách đây ít phút.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm đã có số liệu về số ca mắc Covid-19 ở trẻ dưới 16 tuổi từ ngày 13 đến ngày 26 tháng 2.
Từ 0 đến 6 tuổi là 505 ca, độ tuổi từ 7 đến 11 là 1.055 ca, độ tuổi từ 12 đến 15 là 587, độ tuổi từ 16 đến 18 là 510.
Báo cáo tại ba bệnh viện nhi trên địa bàn thành phố, tính đến 8 giờ sáng ngày 28 tháng 2, tổng số ca nội trú là 197 trẻ, 519 ca được phát hiện qua khám sàng lọc tại khu ngoại trú.
Trong đó 33 ca cho nhập viện. Hiện có 306 trẻ dưới 16 tuổi đang được điều trị tại cơ sở y tế, có 9 trẻ phải can thiệp hỗ trợ hô hấp.
việc cấp giấy xác nhận quay trở lại trường học
Của học sinh hiện nay sẽ căn cứ trên tình hình thực tế và phụ huynh học sinh có thể test nhanh cho trẻ tại nhà.
Tuy nhiên, Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm khuyến khích phụ huynh nên đến các trung tâm y tế để được test nhanh và đúng chuẩn, tránh trường hợp sai kết quả xét nghiệm.